Công an huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước phối hợp với các cơ quan chức năng đang tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Điều tra làm rõ vụ đuối nước thương tâm khiến hai bé gái tử vong sau khi đi bắt ốc tại hồ Suối Giai.
Nạn nhân là cháu Nguyễn Uyên Huyên và Phạm Lê Mai Thanh, 11 tuổi, là học sinh lớp 5.
Trường tiểu học Tân Tiến, xã Tân Tiến, huyện Đồng Phú.
Trước đó vào trưa ngày 14 tháng 2, bé Huyên và Thanh rủ nhau đi bắt ốc tại hồ Suối Giai.
Thuộc ấp chợ xã Tân Tiến, huyện Đồng Phú.
Cho đến tối cùng ngày, gia đình không thấy hai bé về cho nên tổ chức đi tìm, đồng thời trình báo với cơ quan công an.
Nhận được tin báo, công an huyện Đồng Phú phối hợp với công an xã Tân Tiến và lực lượng cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Phước.
Nhanh chóng triển khai phương án tìm kiếm hai cháu bé.
Cho đến tối cùng ngày, đội tìm kiếm đã tìm thấy thi thể của hai cháu bé.